Kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và mở đầu sẽ là những số liệu mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 trưa ngày 13 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 98 ca mắc covid mười chín và trong đó có 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
95 ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang là 64 ca, thành phố Hồ Chí Minh 26 ca, Bắc Ninh 4 ca, Hà Nội 1 ca.
Và trong đó 85 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tổng số bệnh nhân của Việt Nam hiện là 10.435.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã thông báo ca tử vong số 59 là bệnh nhân nam 76 tuổi ở Bắc Ninh.
Chẩn đoán tử vong do sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng, viêm phổi nặng do sars cov hai.
Trên bệnh nhân viêm đa khớp, xuất huyết tiêu hóa do loét tá tràng.
Sống trong vùng có nhiều ca bệnh covid mười chín.
Như vậy là ở đợt dịch thứ tư này đã có 24 ca tử vong do liên quan đến covid mười chín.
Và trong đó đa phần là các ca bệnh tuổi cao có bệnh lý nền lâu năm.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 13 tháng 6, tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân.
Quận Gò Vấp, tp Hcm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm đánh giá.
Quận Gò Vấp cơ bản thực hiện tốt. Hiện nay tình hình dịch bệnh.
Không còn khác biệt so với tình hình chung của toàn thành phố.
Lãnh đạo UBND tp hcm cũng lưu ý quận Gò Vấp vẫn còn vùng trọng điểm.
Cần siết chặt hơn nữa việc cách ly giãn cách vì càng làm càng kỹ.
Thì việc gỡ phong tỏa sẽ an toàn hơn và triệt để hơn.
Quyết định cuối cùng việc có dừng giãn cách xã hội quận Gò Vấp.
Theo chỉ thị số 16 hay không, sau 15 ngày thực hiện sẽ được lãnh đạo tp hcm.
Đưa ra trong sáng mai ngày 14 tháng 6.
Tuy nhiên, trước mắt có thể nới lỏng trên diện rộng của quận Gò Vấp.
Nhưng siết chặt trên diện hẹp và ở những khu vực còn có nguy cơ cao.
Ubnd tp đề nghị Ubnd quận Gò Vấp.
Ra soát lại tình hình dịch bệnh trên 16 phường.
Nới bớt các biện pháp không quá cần thiết để ổn định cuộc sống của người dân.
Đồng thời phân bổ tập trung nguồn lực cho việc phòng chống ở các vùng diện hẹp.
Tại Hà Tĩnh, để triển khai xét nghiệm nhanh sàng lọc phát hiện sớm các ca bệnh trong cộng đồng.
Sở Y tế Hà Tĩnh đã đề nghị triển khai điểm xét nghiệm virus sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên trên địa bàn.
Mỗi huyện thị thành phố lựa chọn và chỉ đạo một cơ sở y tế trên địa bàn.
Có đủ điều kiện để triển khai xét nghiệm dịch vụ sàng lọc virus sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên.
Nếu kết quả xét nghiệm sàng lọc test nhanh dương tính với virus sars cov.
Phải báo cáo ngay cho ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại địa phương.
Và triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời gửi mẫu xét nghiệm về trung tâm.
Để thực hiện xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp rt pcr.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Từ ngày hôm qua cho đến dạng sáng ngày hôm nay ngày 13 tháng 6.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to kèm theo gió giật mạnh.
Mưa lớn đã khiến cho các chốt kiểm soát dịch bệnh bị ngập úng và thấm rột tốc mái.
Sáng nay khi bão số 2 vừa đi qua.
Những chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của công an Hà Tĩnh đã nhanh chóng gia cố lại lều bạt.
Tái thiết lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trên địa bàn tiếp tục thực hiện nhiệm vụ sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn để bảo vệ nhân dân.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh 12A.
Các lực lượng đang dựng lại lều bạt, sắp xếp lại các vật dụng công cụ hỗ trợ.
Bởi mưa gió đã làm ẩm ướt.
Khó khăn vất vả là thế.
Nhưng những cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Vẫn vững vàng trong cuộc chiến vừa chống dịch vừa chống bão.
Và rạp được người dân hỗ trợ dựng lên thì đều đã bị đổ và một số thì bị tốc mái.
Trước tình hình đó thì được sự quan tâm của chính quyền địa phương.
Và một số các doanh nghiệp cá nhân trên địa bàn.
Đã kịp thời đưa các xe tải và các xe khách chuyên dụng.
Đến hỗ trợ cho lực lượng cắm chốt.
Đảm bảo là có chỗ thực hiện làm nhiệm vụ.
Ở trên xe thì chúng tôi có thể là quan sát được tất cả các xung quanh.
Quản lý được cái khu vực mình phong tỏa.
Trước đó vào đêm qua trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa to kèm theo gió lớn.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
phòng chống dịch covid mười chín
Tại chốt kiểm soát phong tỏa của cán bộ chiến sĩ và các lực lượng khác.
Mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Đã làm cho các lán trại nơi phục vụ chỗ ăn ngủ nghỉ ngơi.
Cho cán bộ chiến sĩ trực chốt bị thấm dột.
Có nhiều lần bị tốc mái.
Để ứng phó với tình hình mưa to gió lớn.
lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phong tỏa kiểm soát dịch covid mười chín
Ở thành phố Hà Tĩnh.
Đã cố gắng khắc phục mọi khó khăn.
Bọc thêm bạt ngăn nước chống thấm.
Giằng néo gia cố lán trại cho chắc chắn hơn.
Luôn làm hết sức mình.
Để bảo vệ.
Được bình yên cho nhân dân.
Đẩy lùi dịch bệnh một cách sớm nhất.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài.
Thường trực Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Các địa phương triển khai hỗ trợ các lực lượng.
Ở các điểm chốt.
Bằng việc bố trí xe buýt làm nơi trú trực.
Cho các lực lượng tham gia phòng chống dịch. Đến 22 giờ tối 12 tháng 6 đã có 30 xe buýt, xe khách.
Đến chốt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh. Chúng tôi cũng huy động thêm các cái tổ chức và cá nhân để gia cố thêm.

đến chốt phòng chống dịch covid mười chín
trên địa bàn tỉnh hà tĩnh